Quảng Nam sẽ tổ chức nhiều hoạt động để kỷ niệm 20 năm đô thị cổ Hội An.
Khu đền tháp Mỹ Sơn được UNESCO công nhận di sản văn hóa thế giới và 10 năm Cù Lao Chàm Hội An.
Được công nhận khu dự trữ sinh quyển thế giới. Đây là thông tin do Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa công bố.
Điểm nhấn quan trọng của sự kiện này là lễ kỷ niệm 20 năm đô thị cổ Hội An.
Khu đền tháp Mỹ Sơn được UNESCO công nhận di sản văn hóa thế giới và 10 năm Cù Lao Chàm, Hội An.
Được công nhận khu dự trữ sinh quyển thế giới, được tổ chức vào ngày 8 tháng 9.
Tại khu đền tháp Mỹ Sơn, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổ chức hội nghị đánh giá và tuyên dương công tác bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa Hội An và Mỹ Sơn.
Qua 20 năm được UNESCO công nhận di sản văn hóa thế giới và 10 năm Cù Lao Chàm Hội An.
Được công nhận khu dự trữ sinh quyển thế giới nhằm tìm ra những giải pháp tích cực.
Cho mục tiêu bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa, di sản trong thời gian đến.
Đồng thời, tuyên dương các tổ chức, cá nhân và doanh nghiệp có nhiều đóng góp.
Trong việc bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa Hội An, Mỹ Sơn và khu dự trữ sinh quyển Cù Lao Chàm, Hội An.